Với chủ đề Linh thiêng nguồn cội, đất tổ Hùng Vương, tối qua ngày 1 tháng 4 tại sân khấu công viên Văn Lang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra chương trình nghệ thuật chào mừng lễ hội đền Hùng năm 2019.
Chương trình nghệ thuật được dàn dựng kỹ lưỡng cùng các tiết mục nghệ thuật đặc sắc mang đậm nét văn hóa.
Nhằm tôn vinh tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ, đồng thời giới thiệu quảng bá di sản văn hóa.
Cảnh sắc thiên nhiên, con người, quê hương đất tổ, chào đón du khách về với cội nguồn các dân tộc Việt Nam.
Khẳng định trách nhiệm của dân tộc trong việc bảo tồn và phát huy di sản văn hóa của nhân loại.
Trước đó, lễ hội dân gian đường phố Việt Trì năm 2017 do thành phố Việt Trì tổ chức đã diễn ra với sự tham gia.
Của hơn 1.800 diễn viên, nghệ nhân văn hóa dân gian đến từ các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Lễ hội cũng là dịp để tôn vinh các di sản văn hóa, quảng bá tiềm năng và các sản phẩm văn hóa du lịch đặc sắc của thành phố Việt Trì.
Nhằm thu hút du khách tham quan du lịch trong và ngoài nước đến với thành phố Việt Trì.